Ban Kinh tế Trung ương phối hợp với Tỉnh ủy Hải Dương tổ chức hội nghị cho ý kiến vào dự thảo văn kiện Đại hội Đảng bộ Hải Dương nhiệm kỳ hai nghìn.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương và đồng chí Nguyễn Mạnh Hiển.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương chủ trì hội nghị. Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh những kết quả khá tích cực của.
đồng chí nguyễn văn bình ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trưởng bàn kinh tế trung ương và đồng chí nguyễn mạnh hiển